Ngày 23 tháng 11, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức điểm hành trình.
Tôi yêu Tổ quốc tôi năm 2019 tại thành phố Đà Nẵng với nhiều hoạt động sôi nổi.
Và đã thu hút hàng trăm bạn trẻ tham gia.
Sau 5 năm triển khai, hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi đã được sự đón nhận tham gia nhiệt tình.
Của đông đảo hội viên thanh niên.
Thông qua các hoạt động thăm và tìm hiểu các địa danh lịch sử văn hóa, triển lãm lưu động.
Nhiều diễn đàn giao lưu nghệ thuật, hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi đã giúp các bạn trẻ.
Càng thêm yêu Tổ quốc và lan tỏa niềm tự hào về giá trị lịch sử, văn hóa của dân tộc.
Qua đó giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, bồi đắp tình yêu quê hương đất nước cho các thế hệ mai sau.